Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Viện Kiểm sát tỉnh vừa bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Phi Long, trú tại huyện Vĩnh Thuận và Đặng Văn Công, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang về tội giả mạo trong công tác, đồng thời khởi tố bị can cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Lộc, trú tại thành phố Rạch Giá cùng với tội danh trên.
Theo kết quả điều tra, Đặng Phi Long là đăng kiểm viên bậc cao của Trung tâm đăng kiểm 6801S, là người trực tiếp thẩm định hồ sơ đăng kiểm xe cơ giới đường bộ đối với xe cải tạo có thiết kế và miễn thiết kế.
Nguyễn Văn Công là kỹ sư cơ khí, Nguyễn Văn Lộc làm nghề kinh doanh sửa chữa xe. Long đã móc nối với Công và Lộc để làm khống hồ sơ nghiệm thu xe cơ giới để bán.
Tính từ tháng 12 năm 2021 đến ngày bị bắt, ba đối tượng đã làm khống 49 hồ sơ nghiệm thu xe cơ giới.
Riêng Long đã nhận của 6 chủ phương tiện trên 86 triệu đồng để bán hồ sơ thiết kế, bỏ qua những lỗi trong quá trình đăng kiểm.
Mang theo đinh ba, dao phóng lợn tuyếp sắt, điều khiển phương tiện lạng lách truy đuổi đánh nhau trên đường là hành vi của một nhóm thanh niên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ khởi tố về hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên nhóm thanh niên.
Do Trần Đức Dũng cầm đầu gồm 15 người đi trên 6 xe máy, không đội mũ bảo hiểm, mang theo nhiều hung khí gồm dao phóng lợn, đinh ba, dao mèo, đánh Nguyễn Vương Sơn trên đoạn đường Nguyễn Tất Thành thuộc phường Vân Phú, thành phố Việt Trì. Hậu quả Sơn bị thương ở vùng đầu với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 8%.
Cơ quan chức năng quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ cháy nhà dân trên đường Dân Trí, nghi do một nam thanh niên bị tâm thần phóng hỏa. Theo thông tin ban đầu.

Về người nhưng nhiều tài sản đã bị cháy hư hỏng.
Một tàu cá đang vận chuyển khoảng 50 lít dầu đeo không hóa đơn chứng từ trên vùng biển Tây Nam.
Thì bị lực lượng cảnh sát biển 4 phát hiện bắt giữ.
Vào sáng ngày 7 tháng 11, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện kiểm tra tàu KG 91482 TS.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 5 thuyền viên do ông Lê Duy Lâm làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 50.000 lít dầu đeo, không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp. Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản niêm phong hàng hóa vi phạm.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Hoan, trú tại huyện Diễn Châu về tội buôn lậu.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Anh Pháp Việt.
Gọi tắt là công ty Anh Pháp Việt do Nguyễn Thị Hoan làm giám đốc, là người đại diện theo pháp luật cho công ty.
Vào năm 2021, công ty Anh Pháp Việt ký hợp đồng xuất khẩu một lô hàng gỗ chắc sang Trung Quốc.
Quá trình làm thủ tục, công ty này kê khai hồ sơ không phù hợp với số lượng lô hàng xuất khẩu.
Do cửa khẩu Đông Hưng, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc không đủ điều kiện để giám sát nhập khẩu gỗ.
Nên lô hàng bị trả lại.
Vào ngày 18 tháng 3 năm 2022, khi công ty Anh Pháp Việt đang trong quá trình đăng ký thủ tục.
Tái nhập khẩu lô hàng tại cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh về Việt Nam thì bị phát hiện bắt giữ.
Qua kiểm tra, số lượng hàng hóa trên phương tiện vận chuyển không đúng với số lượng hàng hóa.
Công ty này đã đăng ký thủ tục xuất khẩu và thủ tục tái nhập khẩu.
Trong ngày làm việc hôm nay tại nghị trường kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Sau khi kết thúc phiên chất vấn về một số lĩnh vực văn hóa, giáo dục, y tế.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đăng đàn trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội.
Chất vấn Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, một loạt vấn đề nóng đã được các đại biểu gửi tới người đứng đầu chính phủ.
Trong đó, cải cách tiền lương, hoàn thiện thể chế, tháo gỡ vướng mắc khó khăn trong đầu tư kinh doanh.
Là những vấn đề được các đại biểu tập trung chất vấn.
Về cải cách tiền lương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Điều quan trọng là đã cố gắng thiết lập quỹ lương, tăng thu giảm chi, tiết kiệm chi.
Và hiện đã có nguồn cải cách tiền lương từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 đến hết năm 2025.
Một là chúng ta tiếp tục hoàn chỉnh cái vị trí việc làm.
Cái thứ hai là cái tinh giản biên chế gắn với lại cái hoạt động hiệu lực hiệu quả của hệ thống chính trị chúng ta.
Rồi cái tiết kiệm các cái khoản chi để chúng ta đảm bảo cái chi lương cho người lao động.
Như vậy là chúng ta phải thực hiện cả cái lương cho cán bộ công chức trong hệ thống chính trị của chúng ta.
Cái thứ hai là bên cạnh đó thì chúng tôi.
Cũng đã chỉ đạo Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Rồi các cơ quan có liên quan tiếp tục nghiên cứu để xây dựng cái chính sách tiền lương ở ngoài khu vực nhà nước.
Nhấn mạnh về ba đột phá gồm thể chế, nguồn nhân lực và xây dựng kết cấu hạ tầng.
Người đứng đầu chính phủ cho biết có tình trạng thủ tục hành chính còn rườm rà, cán bộ đùn đẩy sợ trách nhiệm.
Vì vậy, giải pháp trong thời gian tới là đảm bảo lợi ích vật chất và tinh thần cho cán bộ công chức.
Và tăng cường giáo dục tuyên truyền, nâng cao ý thức trách nhiệm trong giải quyết thủ tục hành chính.
Phát biểu bế mạc phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Sau 2 ngày rưỡi làm việc nghiêm túc, tập trung, sôi nổi, với tinh thần xây dựng, tâm huyết và trách nhiệm cao.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 6 đã hoàn thành tốt đẹp chương trình đề ra.
Các đại biểu Quốc hội đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, nghiên cứu kỹ các báo cáo.
Đặt câu hỏi ngắn gọn, rõ ràng, có trọng tâm, đi thẳng vào vấn đề.
Các thành viên chính phủ, trưởng ngành nắm chắc thực trạng của ngành, lĩnh vực phụ trách.
Cơ bản đã trả lời thẳng thắn, giải trình nghiêm túc, làm sáng tỏ nhiều vấn đề và đề ra giải pháp để khắc phục.
Quốc hội ghi nhận và đánh giá cao sự nghiêm túc, cầu thị, tinh thần trách nhiệm của các thành viên chính phủ.
Trưởng ngành trong việc trả lời chất vấn và tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Qua báo cáo của Chính phủ, Tòa án nhân dân tối cao, Viện kiểm sát nhân dân tối cao, Kiểm toán nhà nước.
Báo cáo thẩm tra của các cơ quan Quốc hội và diễn biến kết quả phiên chất vấn và trả lời chất vấn cho thấy.
Về cơ bản, các nghị quyết của Quốc hội đã được các cơ quan triển khai nghiêm túc.
Có trách nhiệm với nhiều giải pháp đồng bộ đã tạo được chuyển biến tích cực.
Và đạt được nhiều kết quả cụ thể ở hầu hết các lĩnh vực.
Nhờ đó đã góp phần quan trọng thực hiện thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội hàng năm theo nghị quyết của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng cho biết, trên cơ sở kết quả của phiên chất vấn.
Quốc hội sẽ xem xét ban hành nghị quyết về chất vấn vào cuối kỳ họp.
Đề nghị Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các vị bộ.
Trưởng, trưởng ngành tiếp thu tối đa ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục thực hiện quyết liệt, đồng bộ và toàn diện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát và chất vấn.
Tập trung vào việc khắc phục kịp thời, đầy đủ, hiệu quả những tồn tại hạn chế, yếu kém trong từng lĩnh vực.
Kết thúc phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Nhiều đại biểu Quốc hội và cử tri, nhân dân đánh giá cao phần trả lời chất vấn của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng thời đồng tình ủng hộ với các giải pháp Bộ trưởng Tô Lâm đưa ra.
Trong việc phòng ngừa xử lý các vấn đề nóng về an ninh trật tự. Tôi đánh giá rất là cao cái phần trả lời của Bộ trưởng, bởi trong các câu trả lời đấy nó bao gồm đầy.

trong việc phòng ngừa xử lý các vấn đề nóng về an ninh trật tự

trong việc phòng ngừa xử lý các vấn đề nóng về an ninh trật tự
ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an đồng thời đồng tình ủng hộ với các giải pháp bộ trưởng tô lâm đưa ra

trong việc phòng ngừa xử lý các vấn đề nóng về an ninh trật tự

trong việc phòng ngừa xử lý các vấn đề nóng về an ninh trật tự
ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an đồng thời đồng tình ủng hộ với các giải pháp bộ trưởng tô lâm đưa ra
Sáng nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng đoàn kiểm tra số 5 đã kiểm tra đánh giá các mặt công tác công an.
Và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2023 tại Công an tỉnh Thái Bình.
Thời gian qua, quán triệt thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Công an tỉnh Thái Bình đã chủ động tham mưu, thực hiện quyết liệt, đồng bộ, có hiệu quả các biện pháp công tác công an.
Và đạt được những kết quả tích cực nổi trội.
Tập trung nắm, kiểm soát tình hình, quyết liệt triển khai thực hiện các biện pháp công tác giữ vững ổn định an ninh chính trị.
Tiếp tục chỉ đạo hiệu quả các giải pháp kiềm chế, kéo giảm số vụ phạm tội về trật tự xã hội, tỷ lệ điều tra khám phá án vượt chỉ tiêu giao.
Kịp thời điều tra khám phá nhanh các trọng án, vụ án phức tạp, tạo dư luận tốt trong nhân dân. Kết quả đấu tranh tội phạm về kinh tế tham nhũng tăng cao.
Các mặt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự được triển khai thực hiện quyết liệt, hiệu quả.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận biểu dương những kết quả Công an tỉnh Thái Bình đạt được trên các lĩnh vực công tác.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị từ nay đến cuối năm, Công an tỉnh tiếp tục quán triệt hiệu quả các nghị quyết Đảng ủy Công an Trung ương, Tỉnh ủy, công tác đảm bảo an ninh trật tự. Trọng tâm.